Trong những ngày vừa qua, người dân và chính quyền huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị hết sức bức xúc.
Trước tình trạng công ty trách nhiệm hữu hạn dệt may Vinatex Quốc tế Toms xả nước thải trái phép ra môi trường.
Có thể ảnh hưởng tiêu cực tới môi trường và đặc biệt là tới sức khỏe của người dân.
Phản ánh của phóng viên Truyền hình Nhân dân tại Quảng Trị.
Từ ngày 20 đến 29 tháng 7 năm 2017, công ty trách nhiệm hữu hạn dệt may Vinatech quốc tế Toms.
Hai lần bị bắt quả tang về hành vi xả nước thải trái phép ra hồ Khe Chè thuộc địa bàn huyện Hải Lăng.
Đại diện công ty này cho rằng việc xả nước thải là do trời mưa.
Nhà máy chưa có biện pháp kiểm soát nên nước chảy tràn ra môi trường.
Tuy nhiên, tại thời điểm phát hiện vụ việc, trời không mưa, lượng nước chảy ra hồ có màu vàng đục.
Ban đầu thì chúng tôi nói rằng là 6.000 mét khối này là không đạt và chúng tôi hỏi ý kiến của bên Sở Tài nguyên Môi trường.
Là bây giờ 6.000 mét khối này chúng tôi xử lý như thế nào?
Thì Sở Tài nguyên Môi trường nói rằng là anh phải xử lý đạt thì anh mới thải ra.
Đó là cái sự hiểu nhầm giữa doanh nghiệp và Sở Tài nguyên Môi trường.
Và khi mà chúng tôi đã hiểu được cái ý của Sở Tài nguyên Môi trường thì chúng tôi đã thải ra là 4.000 mét khối.
Chỉ với những lý do thiếu thuyết phục, công ty dệt may Vinatech quốc tế Toms đã ngang nhiên xả chất thải.
Chưa được kiểm định ra hồ Khe Chè nằm giữa lòng thị trấn Hải Lăng, gây bức xúc cho người dân địa phương.
Về việc này, tôi đề nghị rằng công ty phải chấp hành rất là nghiêm túc.
Về cái việc xả thải, nếu mà công việc này mà cứ tiến hành xả trộm thì đề nghị Ban nhân tỉnh đóng cửa phân xưởng ruột.
Mặc dù công ty trách nhiệm hữu hạn diệt may Vinatech quốc tế Toms đã xây dựng hệ thống xử lý nước thải.
Với công suất 1.200 m ba một ngày đêm.
Tuy nhiên, đơn vị này vẫn chưa kết nối truyền dữ liệu quan trắc nước thải về Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh.
Vì vậy, dự án chưa được cấp phép xả thải, chưa được xác nhận hoàn thành công trình bảo vệ môi trường.
Phục vụ giai đoạn vận hành.
Việc xả thải của công ty là hoàn toàn trái với quy định. Rõ ràng là cái việc xả thải mà chưa được phép của các cơ quan có thẩm quyền là hoàn toàn sai, vi phạm pháp luật. Chúng tôi đã tiến hành những cái biện pháp. Thứ nhất là hướng dẫn.
Thực hiện theo các cái cam kết cũng như là theo cái hướng dẫn của pháp luật là chúng tôi đã yêu cầu công ty phải hoàn chỉnh cái hệ thống mà quan trắc tự động và kết nối cái truyền số liệu thường xuyên 24/24 ra Sở Tài nguyên Môi trường, đồng thời lắp đặt các cái hệ thống quan trắc về hình ảnh. Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã có văn bản nghiêm cấm công ty này xả nước thải ra môi trường.
Khi chưa được kiểm tra, đánh giá của cơ quan chuyên môn và sự chấp thuận của tỉnh.
Đồng thời chỉ đạo Sở Tài nguyên và Môi trường tiến hành kiểm tra, lấy mẫu nước thải để phân tích.
Và sẽ có biện pháp xử lý nghiêm nếu công ty này không thực hiện đúng cam kết xử lý nước thải bảo đảm chất lượng.